Khánh Thành là xã trọng điểm của huyện Yên Khánh về nhiều mô hình sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Nhất là các mô hình chuyển đổi cây trồng, vật nuôi đạt hiệu quả kinh tế.
Xã mạnh dạn chuyển đổi một số diện tích trồng lúa kém hiệu quả sang trồng rau màu và cây dược liệu.
Như trạch tả, đinh lăng cho thu nhập gấp từ 3 đến 5 lần trồng lúa.
Với mục đích tập hợp hội viên, nông dân trồng rau màu để sản xuất tập trung.
Hỗ trợ nhau tìm đầu ra và bảo vệ môi trường.
Năm 2013, Hội Nông dân xã Khánh Thành đã vận động nông dân tham gia vào tổ hợp sản xuất.
Và tiêu thụ sản phẩm nông sản.
Tham gia tổ hợp tác, các hộ được tập huấn về kỹ thuật canh tác, quy trình sản xuất và sử dụng phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật đảm bảo an toàn, được trao đổi chia sẻ kinh nghiệm xung quanh việc trồng rau.
Thấy được lợi ích khi tham gia tổ hợp tác, nông dân tham gia ngày càng đông.
Đến nay, được sự giúp đỡ của các ngành chức năng, tổ hợp tác đã phát triển thành hợp tác xã sản xuất.
Và tiêu thụ sản phẩm nông sản an toàn xã Khánh Thành.